Ngày mai 5 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh sẽ tiến hành mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát cùng các đồng phạm.
Liên quan tới vụ án này thì có hai bị can mang quốc tịch Trung Quốc làm việc tại ngân hàng SCB.
Đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan rút ruột hàng trăm ngàn tỷ đồng, hiện nay đã bỏ trốn.
Cơ quan công an tạm đình chỉ điều tra, khi nào bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Theo cáo trạng, Lam Lee George làm việc tại SCB với các chức vụ.
Là thành viên hội đồng quán trị, phó chủ tịch hội đồng quán trị ngân hàng SCB.
Tài liệu điều tra thể hiện từ ngày 11 tháng 12 năm 2012 đến ngày 28 tháng 11 năm 2014.
Lam Lee George đã ký 8 biên bản biểu quyết của hội đồng quản trị.
Đồng ý hợp thức cho 68 khoản vay của bà Trương Mỹ Lan.
Có tổng dư nợ đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 là 53.000 tỷ đồng.
Tổng giá trị tài sản đảm bảo là 34.000 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB hơn 19.000 tỷ đồng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2015 đến ngày 31 tháng 8.
Năm 2022, Sun Henry Kajian đã ký 487 biên bản đồng ý cho 356 khách hàng nhóm của Trương Mỹ Lan.
Vay 602 khoản vay, tổng dư nợ 577.000 tỷ đồng.
Trong đó tổng giá trị tài sản đảm bảo các khoản vay là 115 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho SCB số tiền 462.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng Sun Henry Kajian và Lam Lee George đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có quyết định tách vụ án.
Và tạm đình chỉ điều tra vụ án, tạm đình chỉ điều tra hai bị can.
Khi bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Công an huyện Gia Bình của tỉnh Bắc Ninh đã tạm giữ hình sự hai đối tượng vi phạm nồng độ cồn.
Tấn công lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Tối ngày 3 tháng 3, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Gia Bình.
Làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, cắm chốt xử lý vi phạm trên tuyến đường thuộc địa bàn huyện.
Đã phát hiện hai người đi xe máy không đội mũ bảo hiểm nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Kiểm tra nhanh phát hiện ông Trịnh Xuân Thành trú tại huyện Gia Bình vi phạm nồng độ cồn.
Ở mức 0,614 mg trên một lít khí thở. Người ngồi sau là Nguyễn Xuân Trúc có mức nồng độ cồn là 0,442 mg.
Trên một lít khí thở. Khi tổ công tác lập biên bản xử phạt thì hai đối tượng xin bỏ qua vi phạm.
Nhưng không được đồng ý nên đã nảy sinh hành vi côn đồ tấn công cán bộ của tổ công tác cảnh sát giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông sau đó đã khống chế bắt giữ hai đối tượng Thành và Chức.
Hàng chục đối tượng thanh thiếu niên đang bị công an huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận tạm giữ.
Về hành vi tụ tập đua xe trái phép gây mất trật tự an ninh.
Vào khoảng 0 giờ 15 phút ngày ba tháng 3, tiếp nhận tin báo từ quần chúng nhân dân.
Có một nhóm thanh thiếu niên đang tụ tập nẹt bô gây mất an ninh trật tự tại tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua cây xăng dầu Hàm Tân thuộc khu phố 2 thị trấn Tân Nghĩa, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận.
Công an huyện đã huy động gần 80 lượt cán bộ chiến sĩ khẩn trương bố trí lực lượng ngăn chặn vây bắt.
Phát hiện lực lượng chức năng, một số đối tượng đã tăng ga bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã tạm giữ 46 xe mô tô các loại đã thay đổi kết cấu xe.
Và đưa hơn 20 đối tượng về trụ sở công an huyện để làm việc.
Các nam thanh niên tham gia tụ tập nẹt bô trên có tuổi đời còn rất trẻ, từ 16 đến 25 tuổi.
Vừa có hộ khẩu thường trú tại các tỉnh Vĩnh Long, Hậu Giang, Đồng Nai, Bình Dương.
Hẹn nhau ra Bình Thuận để tụ tập đua xe, lạng lách đánh võng, rú ga nẹt bô gây mất an ninh trật tự.
Hai học sinh tử vong thương tâm trong vụ tai nạn giữa xe ô tô khách và xe gắn máy.
Vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 12 h ngày 3 tháng 3 trên đường Hồ Chí Minh đoạn qua xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột.
Xe ô tô khách do tài xế Võ Duy Tâm trú tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh điều khiển.
Trên xe chở 16 hành khách lưu thông theo hướng tỉnh Đắk Lắc đi Đắk Nông.
Khi đến địa điểm trên thì chiếc xe khách đã vượt xe container đi cùng chiều.
lấn sang làn bên trái rồi tông trực diện xe gắn máy của hai em học sinh cùng học.
Tại trường Trung học phổ thông Phan Chu Trinh, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông, đi theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn làm hai em học sinh tử vong.
Kết quả kiểm tra ma túy và nồng độ cồn đối với tài xế Tâm là âm tính.
Một vụ tai nạn giao thông khác cũng vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xe ô tô 16 chỗ va chạm với hai xe gắn máy rồi lao vào gốc cây khiến nhiều người bị thương.
Nhiều tuyến đường xung quanh vụ va chạm bị ủn ứ nghiêm trọng.
Vào sáng ngày 4 tháng 3, xe ô tô 16 chỗ lưu thông trên đường Trường Trinh hướng từ Tân Phú về Tân Bình.
Đến đoạn gần mũi tàu Cộng Hòa, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì va chạm với hai xe gắn máy đang lưu thông phía trước.
Xe 16 chỗ đẩy một xe gắn máy đi một đoạn rồi tông vào gốc cây ven đường mới dừng lại.
Các nạn nhân trên hai xe máy bị thương được chuyển vào bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe gắn máy bị xe 16 chỗ cuốn đi biến dạng.
Đầu xe 16 chỗ cũng bị hư hỏng nặng.
Sự cố giao thông xảy ra vào giờ cao điểm buổi sáng khiến tuyến đường Trường Trinh bị ùn ứ nghiêm trọng.
Các dòng phương tiện bị kẹt cứng, dậm chân tại chỗ.
Các tuyến đường lân cận như Âu Cơ, Cộng Hòa, Tân Kỳ, Tân Quý cũng rơi vào tình trạng ùn ứ.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Tân Phú đã tổ chức điều tra nguyên nhân sự cố giao thông.
Đồng thời phân luồng chuyển hướng các dòng phương tiện để giải tỏa tình trạng kẹt xe.
Tây Nguyên đang bước vào cao điểm mùa khô, tiềm ẩn rất lớn nguy cơ xảy ra các vụ cháy.
Nhất là tại các cơ sở sản xuất kinh doanh tập kết nhiều hàng hóa.
Để hạn chế tối đa các sự cố cháy nổ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp, trong đó có tăng cường kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở.
Thời gian gần đây, do bất cẩn trong quá trình sử dụng điện và lửa đã xảy ra nhiều vụ cháy gây thiệt hại về tài sản trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Đơn cử như các vụ cháy cơ sở thu mua phế liệu tại xã Chư Á, thành phố Pleiku và vụ cháy nương rẫy tại xã Ia Bòng, huyện Chư Prong.
Hiện nay công ty đã trang bị đầy đủ tất cả các dụng cụ và phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Và thường xuyên mà nhắc nhở, tuyên truyền cho cán bộ công nhân viên.
Kể cả khách hàng nghiêm túc thực hiện công tác phòng cháy chữa cháy.
Công an phòng cháy chữa cháy vẫn một năm hai lần dẫn đến tuyên truyền, tổ chức cái diễn tập và thực hiện cái phòng cháy chữa cháy của công ty.
Với tâm thế chủ động, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Gia Lai.
Luôn sẵn sàng các phương án tác chiến, kịp thời có mặt tại hiện trường để xử lý mọi tình huống khi có cháy nổ xảy ra.
Tuy nhiên, để không xảy ra cháy nổ thì việc tự giác chấp hành.
Các quy tắc an toàn về phòng cháy chữa cháy của người dân vẫn là quan trọng nhất.
tuy nhiên để không xảy ra cháy nổ thì việc tự giác chấp hành

Cháy, các cái hộ gia đình nên có một bình chữa cháy để mà lúc có sự cố xảy ra thì là kịp thời để mà xử lý.
Hiện nay, Công an tỉnh Gia Lai đã xây dựng bộ mã QR tập hợp kỹ năng phòng cháy chữa cháy và thoát nạn.
Khi xảy ra sự cố cháy nổ bằng hình thức sinh động, dễ dàng xem trên điện thoại bất kỳ lúc nào.
Người dân có thể quét mã QR.
Để truy cập, tiếp cận nội dung tuyên truyền, khuyến cáo về phòng cháy chữa cháy.
Ứng dụng vào cuộc sống hàng ngày, đảm bảo an toàn cho bản thân, gia đình khi gặp sự cố cháy nổ bất ngờ.
Công an huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương cho biết là các đơn vị nghiệp vụ đang phối hợp với công an huyện Bầu Bàng.
Truy bắt nhóm người nghi dùng súng cướp tiệm vàng.
Thông tin ban đầu vào khoảng 12 h ngày 3 tháng 3, nhóm 4 người gồm hai nam hai nữ.
Bất ngờ xông vào tiệm vàng Bích Quý, thị trấn Lai Uyên, huyện Bầu Bàng.
Dùng một vật nghi giống súng đe dọa cướp đi số lượng lớn vàng, tương đương với khoảng 900 triệu đồng.
Sau khi gây án thì nhóm này đã lên hai xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Lực lượng công an đang phối hợp với các đơn vị tiến hành truy bắt.
Liên quan tới vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Trong vụ án này có hai bị can mang quốc tịch Trung Quốc làm việc tại ngân hàng SCB.
Đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan rút ruột hàng trăm nghìn tỷ đồng, hiện nay đã bỏ trốn.
Cơ quan công an đã tạm giữ, đã tạm đình chỉ điều tra, khi nào bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Theo cáo trạng thì Lam Lê Gióc làm việc tại SCB với các chức vụ là thành viên hội đồng quản trị.
Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Tài liệu điều tra thể hiện, từ ngày 11 tháng 12 năm 2012 đến ngày 28 tháng 11 năm 2013.
Lam Ly Jok đã ký 8 biên bản biểu quyết của hội đồng quản trị.
Đồng ý hợp thức cho 68 khoản vay của bà Trương Mỹ Lan.
Có tổng dư nợ đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 là 53.000 tỷ đồng.
Tổng giá trị tài sản bảo đảm là 34.000 tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB hơn 19.000 tỷ đồng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2015 đến ngày 31 tháng 8 năm 2022.
Sun Henry Kajian đã ký 487 biên bản đồng ý cho 356 khách hàng nhóm của Trương Mỹ Lan.
Vay 602 khoản vay, tổng dư nợ là 577.000 tỷ đồng.
Trong đó, tổng giá trị tài sản bảo đảm các khoản vay là
Tỷ đồng, gây thiệt hại cho SCB số tiền 462.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng San Henry Kajiang và Lam Lee Jok đã bỏ trốn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có quyết định tách vụ án và tạm đình chỉ điều tra vụ án.
Tạm đình chỉ điều tra hai bị can, khi bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Tại tỉnh Điện Biên, lực lượng chức năng vừa bắt giữ một người đàn ông mang quốc tịch Lào.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy. Thu.
Viên ma túy tổng hợp vào lúc 7 giờ 30 phút sáng nay tại khu vực cọc dấu 110.
Tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa phận bản Hủy Moi, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam.
Đang tàng trữ 32 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Bước đầu đối tượng khai nhận tên là Sôm Bích, trú tại tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Các viên nén trên là ma túy tổng hợp do Sombik nhận vận chuyển thuê.
Cho một người đàn ông ở tỉnh Phong Sa Lì, Lào mang sang Việt Nam, giao cho một đối tượng không rõ danh tính với số tiền công là 10 triệu kiếp Lào. Trong quá trình tuần tra, Công an xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện.
Và ngăn chặn thành công một nhóm thanh thiếu niên có ý định dùng dao tự chế đi giải quyết mâu thuẫn.
Phát hiện nhóm thanh thiếu niên gồm 5 người đi trên hai xe máy, lạng lách đánh võng và cầm theo hung khí.
Tổ tuần tra tiến hành đón lõng ngăn chặn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng thừa nhận do mâu thuẫn với một thanh niên khác trên địa bàn.
Nên đã rủ nhau mang theo hung khí để tìm thanh niên kia trả thù.
Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra và xác minh vụ việc.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng trộm cắp tài sản có giá trị lớn.
Gồm 13 máy tính bảng, một máy tính xách tay với tổng trị giá là hơn 70 triệu đồng.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 3, nhận tin báo về việc công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Nam Wacoal.
Đóng tại đường số 13 khu công nghiệp Amata, phường Long Bình, tp Biên Hòa.
Xảy ra vụ mất trộm tài sản lớn gồm 13 máy tính bảng, một máy tính xách tay trị giá hơn 70 triệu đồng.
Lực lượng trinh sát đội cảnh sát hình sự công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành điều tra, bắt giữ đối tượng.
Gây ra vụ trộm là Trần Văn Sang, quê tỉnh Nam Định, hiện đang sống lang thang và nghiện ma túy.
khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan công an, Trần Văn Sang đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2023 đến nay, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tập trung xử lý.
Nhiều vụ phạm pháp hình sự, kinh tế ma túy, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Chủ động, kiên quyết xử lý tội phạm hình sự, bám sát địa bàn, nắm chặt đối tượng.
Bài trừ tệ nạn xã hội là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của công an huyện Long Thành.
Gia quân tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Chỉ sau 2 tháng ra quân đợt cao điểm, Công an huyện Long Thành đã điều tra khám phá.
Nhiều vụ phạm pháp hình sự, kinh tế, ma túy, môi trường.
Đơn cử, qua công tác quản lý địa bàn, công an huyện Long Thành đã bắt quả tang đối tượng.
Hoàng Thị Tuyết, chú tỉnh Đồng Nai, đang có hành vi tàng trữ pháo nổ trái phép.
Thực hiện nghiêm những công tác nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát vực như nắm tình hình.
Về an ninh trật tự trên địa bàn, công tác quản lý đối tượng, gọi hỏi răn đe những loại đối tượng, công tác quản lý cư trú.
Đội hình sự đề ra rất là nhiều giải pháp trong công tác phòng ngừa đối với đấu tranh tội phạm.
Đặc biệt chúng tôi chú trọng về công tác phòng ngừa, nghiệp vụ và bằng các biện pháp như là hành chính công khai.
Tuần tra công khai 161 thì là tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Long Thành.
Trước, trong và sau Tết này là ổn định, tội phạm được kéo giảm.
Tỷ lệ điều tra khám phá án này là được nâng cao rõ rệt.
Trên lĩnh vực phạm pháp hình sự, công an huyện đã điều tra làm rõ 21 trên 25 vụ.
Bắt xử lý 32 đối tượng, phát hiện triệt phá 9 vụ đánh bạc, bắt 38 đối tượng.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy đã phát hiện 25 vụ.
Bắt 40 đối tượng mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng, sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên lĩnh vực tội phạm kinh tế, tham nhũng, chức vụ đã phát hiện 13 vụ với 16 đối tượng.
Đã khởi tố 5 vụ, 6 bị can, ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 cá nhân, số còn lại đang điều tra. Sẽ tiếp tục bố trí cán bộ chiến sĩ phối hợp với lại các ban ngành đoàn thể để tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật cũng như là tuyên truyền các phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm. Đồng thời là tăng cường quản lý chặt địa bàn, quản lý tốt cư trú và tích cực quyết liệt đấu tranh với các loại tội phạm ở địa bàn cơ sở. Ngoài ra sẽ nâng cao hiệu quả của công tác nghiệp vụ cơ bản, làm nòng cốt, làm cơ sở để triển khai các cái biện pháp đấu tranh đối với các loại tội phạm.
Phát huy những kết quả đạt được, trong thời gian tới, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tập trung lực lượng đánh mạnh vào các ổ nhóm tội phạm hình sự.
Ma túy, quyết tâm giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang cho biết đang củng cố hồ sơ để xử phạt vi phạm hành chính.
Một thanh niên trú tại huyện Châu Thành về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Trước đó vào ngày 2 tháng 3, một thanh niên đến công an xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành để trình báo về việc.
Bị bốn thanh niên lạ mặt chặn đường cướp một điện thoại iPhone 13, một sợi dây chuyền, một nhẫn vàng có trọng lượng 6,5 chỉ và 8 triệu đồng.
Qua xác minh, công an huyện Châu Thành và công an xã Mong Thọ B xác định có dấu hiệu bất thường giữa lời khai của thanh niên này.
Và hiện trường xảy ra vụ việc.
Với những chứng cứ cơ quan công an thu thập được, thanh niên trên đã thừa nhận do thiếu nợ ngân hàng số tiền trên 200 triệu đồng.
Nhưng không có khả năng chi trả nên đã nảy sinh ý định giả bị cướp tài sản để gia đình cho tiền trả nợ.
Để có tiền tiêu xài thì nhiều người đã mang thẻ căn cước công dân đi cầm cố tại các cửa hàng cầm đồ.
Mà không biết đây là hành vi vi phạm pháp luật, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Đặc biệt là trong trường hợp một số đối tượng có ý đồ xấu sử dụng những giấy tờ này.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, phản ánh tại tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó ngày 25 tháng 1, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Vĩnh Long.
Phối hợp với công an phường 9 kiểm tra phát hiện một tiệm cầm đồ trên địa bàn.
Đã nhận cầm cố nhiều loại giấy tờ, trong đó có căn cước công dân.
Công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long đã xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với một chủ tiệm cầm đồ trên địa bàn phường 9 thành phố Vĩnh Long, tổng số tiền 6 triệu 500 nghìn đồng.
Với hành vi vi phạm thế chấp cầm đồ, nhận cầm cố giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ căn cước công dân.
Và lập sổ quản lý, lưu trữ số liệu, tình hình hoạt động kinh doanh không đúng hoặc không đầy đủ.
Theo quy định của Bộ Công an.
Để việc thực thi công tác quản lý nhà nước về căn cước công dân như trong thời gian tới được tốt hơn.
Thì đơn vị sẽ tham mưu.
Thứ nhất đó là việc triển khai và tổ chức thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật liên quan đến căn cước công dân.
Thứ hai là tổ chức tuyên truyền để người dân và các tổ chức nắm hiểu các quy định về quyền và nghĩa vụ.
Việc quản lý và sử dụng thẻ căn cước công dân cũng như các giấy tờ tùy thân.
Cái thứ ba đó chính là đơn vị sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng cũng như lực lượng công an cơ sở.
Vừa hướng dẫn vừa kiểm tra để người dân thực hiện tốt các quy định.
Thứ tư đó là trường hợp phát hiện các vi phạm thì căn cứ vào tính chất mức độ.
Đơn vị sẽ tham mưu tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Việc cầm cố căn cước công dân tiềm ẩn nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân rất lớn.
Các đối tượng sẽ lợi dụng để đánh cắp thông tin cá nhân từ chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân để sử dụng vào mục đích xấu như mở các tài khoản.
Sau đó thu thập các tài khoản để bán cho các tổ chức tội phạm để đánh bạc hoặc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, đối với những thông tin cá nhân khi mà kẻ xấu thu thập được thì họ có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để góp phần phòng ngừa vi phạm, công an các địa phương trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Đã thường xuyên kiểm tra kết hợp tuyên truyền để người dân cũng như cơ sở kinh doanh.
Hiểu và chấp hành nghiêm các quy định về quản lý sử dụng giấy chứng minh nhân dân.
Thẻ căn cước công dân, quyền nghĩa vụ trách nhiệm của cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan. Thời gian tới, để thực thi pháp luật liên quan đến việc cầm cố, nhận cầm cố thẻ căn cước công dân.

đối với những thông tin cá nhân khi mà kẻ xấu thu thập được thì họ có thể lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Nên chỉ cháy phần mái cọ và một số đồ vật trong khu vui chơi làm bằng nhựa cao su mà không gây thiệt hại lớn về tài sản.
Trong khi đó, trên địa bàn tỉnh Hải Dương hiện có hàng trăm cơ sở doanh nghiệp bị đình chỉ hoạt động do không bảo đảm các quy định về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, hầu hết các cơ sở này vẫn tiếp tục hoạt động và hậu quả là đã có những nơi xảy ra hỏa hoạn gây thiệt hại lớn về tài sản.
Đây là những hình ảnh vụ cháy kho xưởng của công ty Hoàng Lê ở phường Bình Hàn, thành phố Hải Dương xảy ra vào khoảng 23 h ngày 17 tháng 2.
Toàn bộ diện tích nhà xưởng hàng nghìn mét vuông cùng nguyên vật liệu để sản xuất bao bì cắt tông bị thiêu rụi.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã nỗ lực khống chế không để cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Trước đó, từ tháng 12 năm 2022, doanh nghiệp này đã từng bị xử phạt hành chính và bị đình chỉ hoạt động.
do vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy. Một điều rất lo lắng đó là khi cháy một doanh nghiệp rồi thì nếu như không cẩn trọng, không mạnh tay trong việc mà chỉ đạo lực lượng phòng cháy cháy và đưa ra phương án kịp thời thì các doanh nghiệp bên cạnh rất có thể sẽ bị cháy tiếp. Đây là một cái điều mà chúng ta phải tính và phải suy nghĩ, tính toán cũng như là chỉ đạo một cách quyết liệt. Thì đây là.
Vụ cháy rất đáng tiếc. Thế và thực sự là chúng tôi chỉ một mong muốn đối với các doanh nghiệp, đó là chúng ta phải thực sự chuẩn bị chu đáo về nhân lực, về vật lực, về các cái điều kiện khác mà theo như chỉ đạo của Đảng, Nhà nước chúng ta, đó là 4 tại chỗ.
Công trình chợ Phủ do công ty cổ phần chợ Tây Bắc làm chủ đầu tư bị đình chỉ hoạt động từ tháng 9 năm 2022 do không đảm bảo các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng doanh nghiệp và ban quản lý chợ không chấp hành việc đình chỉ hoạt động.
Hứa hẹn sẽ đầu tư các hạng mục phòng cháy chữa cháy theo quy định.
Tuy nhiên đến nay cũng vẫn chưa đầu tư xây dựng hệ thống phòng cháy chữa cháy như đã cam kết.
Không chỉ riêng chợ Phủ mà nhiều chợ khác do công ty cổ phần Tây Bắc làm chủ đầu tư cũng trong diện bị đình chỉ hoạt động.
Công ty Tây Bắc tức là cũng được nhận cái chỉ thị chung của bên phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh.
Nhưng mà vì tức là các tiểu thương.